Thưa quý vị, sau chiến thắng Điện Biên Phủ chấn động địa cầu, Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh đã xác định.
Đây chỉ là thắng lợi bước đầu, nhiệm vụ khó khăn còn ở phía trước, đó là giải phóng miền Nam.
Thực hiện thống nhất đất nước, vì mục tiêu cao cả đó, miền Bắc phải là hậu phương lớn của miền Nam.
Trong lịch sử thế giới, việc xây dựng chủ nghĩa xã hội trong hoàn cảnh chiến tranh là chưa hề có tiền lệ.
Hơn nữa lại là chiến tranh với kẻ thù có tiềm lực mạnh nhất của chủ nghĩa đế quốc.
Chính vì vậy, Đại hội toàn quốc lần thứ ba của Đảng, Ban chấp hành Trung ương đã thảo luận.
Đề ra kế hoạch 5 năm lần thứ nhất ở miền Bắc 1961-1965 với quyết tâm phấn đấu xây dựng miền Bắc.
Phát triển hiện đại, tiên tiến, nhân dân được no ấm, vui tươi, đưa miền Bắc tiến nhanh, tiến mạnh, tiến vững chắc lên chủ nghĩa xã hội.
Nhiệm vụ cơ bản trong kế hoạch 5 năm lần thứ nhất chính là phát huy những thắng lợi đã giành được.
Khắc phục các khó khăn, tập trung giải quyết yêu cầu cơ bản nhất là xây dựng cơ sở vật chất và kỹ thuật.
Của các ngành kinh tế quốc dân, mà trước hết là công nghiệp và nông nghiệp.
Nhận được sự giúp đỡ to lớn của các nước xã hội chủ nghĩa anh em, nhất là Liên Xô, Trung Quốc.
Nhưng chúng ta vẫn nêu cao tinh thần độc lập, tự chủ, tự lực tự cường, dựa vào sức mình là chính.
Bởi nền kinh tế miền Bắc không chỉ lo phát triển sản xuất, bảo đảm đời sống cho nhân dân.
Mà còn có trách nhiệm chi viện sức người sức của cho cách mạng miền Nam.
Trong quá trình thực hiện kế hoạch 5 năm lần thứ nhất tại miền Bắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nhắc nhở đảng viên và nhân dân hiểu rằng.
Với sự giúp đỡ của các nước bạn, ta vẫn phải tự lực hăng hái mà làm.
Các nước bạn ra sức giúp đỡ chúng ta không phải để chúng ta ỷ lại.
Mà là để chúng ta có thêm điều kiện tự lực cánh sinh.
Hướng tiến lên của chúng ta là phải xây dựng một nền công nghiệp độc lập tự chủ.
Chúng ta có thể thực hiện được đồng thời cả hai nhiệm vụ chiến lược hay không?
Vì cái con đường phát triển của Việt Nam và hoàn cảnh tình thế Việt Nam ấy.
Nó đặt chúng ta phải giải quyết những bài toán mà chưa hề có tiền lệ trong lịch sử.
chưa hề có tiền lệ trong lịch sử
Chưa có một cái dân tộc nào lại xây dựng chủ nghĩa xã hội.
Kiến thiết chế độ mới trong hoàn cảnh đất nước chia cắt cả.
Hai nữa là sau 9 năm kháng chiến trường kỳ mà đỉnh cao là Điện Biên Phủ ở Việt Bắc.
Đánh bại được thực dân mới, à thực dân cũ là đế quốc Pháp.
Nhưng bây giờ ta lại vấp phải một cái trở ngại là đương đầu với thế lực thực dân mới.
Với Mỹ là một cái cường quốc về vật chất cũng như là về mặt kỹ thuật quân sự và vũ khí.
Nhân dân ta anh hùng trong kháng chiến và cũng anh hùng trong lao động xây dựng Tổ quốc.
Cụ thể hóa kế hoạch 5 năm lần thứ nhất, công nghiệp được ưu tiên xây dựng.
Với tinh thần lao động hăng say, cần cù, sáng tạo của giai cấp công nhân.
Nhiều cơ sở công nghiệp đã được xây dựng như khu gang thép Thái Nguyên.
Nhà máy nhiệt điện Uông Bí, thủy điện Thác Bà.
Công nghiệp nhẹ, tiểu thủ công đã giải quyết được 80% hàng tiêu dùng.
Trong nông nghiệp, xây dựng các nông trường và lâm trường quốc doanh.
Trại thí nghiệm nghiên cứu cây trồng và chăn nuôi, áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Tỷ lệ sử dụng cơ khí trong nông nghiệp tăng lên, hệ thống tưới tiêu ngày càng mở rộng.
Nhiều hợp tác xã đạt năng suất lên tới 5 tấn thóc trên 1 hectare.
Thương nghiệp quốc doanh được ưu tiên phát triển, góp phần phát triển kinh tế.
Củng cố quan hệ sản xuất mới, ổn định và cải thiện đời sống nhân dân.
Giao thông đường bộ, đường sắt, đường liên tỉnh, đường sông, đường hàng không.
Ngày càng phát triển và thuận lợi.
Giáo dục từ phổ thông cho đến đại học phát triển nhanh.
Cơ sở y tế được xây dựng, xóa bỏ nhiều dịch bệnh.
Kinh tế miền Bắc phát triển, nghĩa vụ hậu phương chi viện cho miền Nam.
Vũ khí, đạn dược, thuốc men ngày càng thêm mạnh mẽ.
Nhiều đơn vị vũ trang, cán bộ quân sự, y tế, giáo dục, bộ đội.
Được đưa vào miền Nam chiến đấu và xây dựng vùng giải phóng.
Có thể nói là thành tựu rất là to lớn.
Nếu không có những thành tựu này thì không thể lý giải được.
Vì sao mà miền Bắc có đủ sức lực, nguồn lực.
Chi viện cho cách mạng miền Nam như vậy.
Nhất là cái phương châm của chúng ta là thóc không thiếu một cân.
Quân không thiếu một người, không có phong trào tập thể hóa.
Hợp tác hóa nông nghiệp ở miền Bắc thì không tạo ra được.
Những cái nguồn lực như thế để chi viện cho miền Nam.
Cái sự cộng hưởng của cả chiến đấu của miền Nam.
Cũng như xây dựng của miền Bắc đấy mà do.
Đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước ta chỉ đạo đấy.
Đã dẫn đến thành tựu như chúng ta đã biết.
Là chúng ta có khả năng đánh bại bất cứ một cái kẻ thù.
Một thế lực xâm lược nào, dù hung hãn tàn bạo nhất.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện, tư duy công nghiệp hóa của Việt Nam.
Ưu tiên phát triển công nghiệp nặng, coi công nghiệp là nhiệm vụ trọng tâm.
Cách mạng kỹ thuật là then chốt trong suốt thời kỳ quá độ.
Với kinh tế kế hoạch hóa và phương thức quản lý tập trung.
Mệnh lệnh hành chính, lại thêm.
Chiến tranh phá hoại của Mỹ nên chương trình công nghiệp hóa.
Đã không thực hiện được trọn vẹn và không hiệu quả.
Kế hoạch 5 năm lần thứ nhất là bước chuẩn bị vô cùng cần thiết.
Là nền tảng mà toàn Đảng, toàn dân và toàn quân miền Bắc xã hội chủ nghĩa.
Đã xây dựng trong giai đoạn vô cùng quan trọng.
của lịch sử cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Bởi dân tộc ta là một, nước Việt Nam là một.
Dù đổ máu, đổ mồ hôi.
Nhưng cuối cùng, toàn Đảng, toàn dân ta đã cùng vượt qua tất cả mọi gian khổ.
Và thực hiện thành công thống nhất đất nước Nam Bắc một nhà.